Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1755 công nhận thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời là thị trấn đảo.
Đây là đơn vị hành chính cấp xã thị trấn thứ ba ở Cà Mau được công nhận thị trấn xã đảo do đáp ứng đủ hai tiêu chí.
Có diện tích tự nhiên là đảo theo quy định tại Điều 19 Luật Biển Việt Nam năm 2012 và có người dân định cư hoặc lực lượng vũ trang đóng quân trên đảo.
Thị trấn Sông Đốc có diện tích tự nhiên hơn 27 km vuông với hơn 35.000 nhân khẩu.
Trong đó, cụm đảo Hòn Chuối có diện tích tự nhiên hơn 7 km vuông, cách đất liền khoảng 17 hải lý.
Có 54 hộ dân sinh sống với 146 nhân khẩu, cùng một số đơn vị quân đội và trạm hải đăng đóng quân.
Khi được công nhận là thị trấn đảo, thị trấn Sông Đốc được hưởng các chính sách hỗ trợ đặc thù.
Hai đơn vị trước đó là xã Tân Ân thuộc huyện Ngọc Hiển.
Và xã Khánh Bình Tây thuộc huyện Trần Văn Thời.
Được Thủ tướng Chính phủ công nhận là xã đảo tại quyết định số 362 ngày 7 tháng 3 năm 2016.